Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Lạng Sơn khiến 5 người tử vong và 10 người bị thương. Cùng với việc điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông, Bộ Công an cũng yêu cầu tập trung kiểm tra thời gian lái xe, trách nhiệm của người lái xe trong việc tuân thủ các quy định về an toàn giao thông và trách nhiệm của chủ phương tiện.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn nói trên, Giám đốc Công an tỉnh Lạng Sơn đã yêu cầu Công an huyện Hữu Lũng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh lập tức có mặt tại hiện trường để cấp cứu và bảo đảm an toàn cho người bị nạn.
Lực lượng chức năng cũng điều tiết giao thông và điều tra giải quyết vụ tai nạn theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo các đội công tác phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn và Công an huyện Hữu Lũng để xác minh và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sau đó, Bộ Công an đã yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Lạng Sơn tiến hành điều tra toàn diện để xác định nguyên nhân gây ra tai nạn và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt tập trung vào việc kiểm tra thời gian lái xe, trách nhiệm của người lái xe trong việc tuân thủ các quy định về an toàn giao thông và trách nhiệm của chủ phương tiện.
Mặt khác, Bộ Công an cũng yêu cầu tăng cường tổ chức tuần tra và kiểm soát giao thông, đặc biệt là trong thời gian thực hiện cao điểm kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Cũng liên quan đến vụ tai nạn làm 5 người tử vong ở Lạng Sơn, sáng nay ngày 1 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với tài xế Quách Đình Trọng, sinh năm 1968, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó, cơ quan chức năng đang tập trung làm rõ việc có hay không hành vi cản trở giao thông của tài xế điều khiển xe đầu kéo vận chuyển xi măng bị hỏng xe và dừng đỗ phương tiện trên đường.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Đông, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định tạm giữ 5 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác của công an huyện Kim Động kiểm tra tại phòng 104 của nhà nghỉ.
Tại thôn Tiêu Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tổ công tác phát hiện nhóm đối tượng gồm 4 nam 1 nữ cùng các túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy cùng nhiều vật dụng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 8 năm 2023, một nạn nhân vay của Nguyễn Xuân Khoa với số tiền là 80 triệu đồng.
Do không trả được nợ nên Khoa đã cùng bạn nhiều lần tìm đòi nợ.
Biết nạn nhân trốn ở Quảng Ninh, Khoa và đồng bọn đã bắt giữ nạn nhân đưa về nhà nghỉ.
Tại đây các đối tượng sử dụng ma túy và dùng dùi cui điện tự chế đánh nạn nhân và yêu cầu trả tiền. Hiện vụ việc vẫn đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy, tuyên phạt 5 bị cáo với tổng mức án là 45 năm tù.
Theo cáo trạng vào khuya.
Ngày 30 tháng 3 năm 2023, Lê Công Minh, Lê Nhật Trường, Trần Văn Huy cùng chú tại tỉnh Phú Yên thống nhất góp mỗi người là 1,2 triệu đồng, rồi nhờ Lai Minh Duy ở thành phố Quy Nhơn mua ma túy cũng như là tìm địa điểm để sử dụng.
Duy liên lạc với Nguyễn Thành Trung, chú tại tỉnh Phú Thọ, là người được chủ căn hộ tại trung cư Atara ở phường Hải Cảng, tp Quy Nhơn giao quản lý.
Trung biết rõ Duy thuê để sử dụng ma túy nhưng vẫn đồng ý và cung cấp loa, đèn, máy chiếu để phục vụ cho việc sử dụng ma túy với giá là 1.500.000 đồng một đêm.
Với những hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trung và Duy mỗi bị cáo 9 năm tù giam.
Các bị cáo Minh, Trường và Huy cùng 8 năm tù giam và 3 năm tù giam là mức án của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại tiệm vàng Kim Khoa ở số 2364 Đại lộ Hùng Vương, phường Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy tìm các vật chứng có liên quan gồm.
Chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha kiểu dáng xe Sirius hoặc Taros biển kiểm soát 79N143402 chưa xác định được số khung số máy, màu sơn đỏ đen.
Đây là phương tiện mà hai nghi can đã sử dụng tham gia giao thông trước, trong và sau khi gây án.
Và 140 chiếc nhẫn, bông tai, dây chuyền các loại có cùng kiểu dáng, chất liệu, trọng lượng và đặc điểm màu sắc như 12 kiểu mẫu nhẫn, bông tai, dây chuyền.
Đây là số tài sản mà hai đối tượng đã cướp được tại tiệm vàng Kim Khoa vào lúc 17 h 25 phút ngày 23 tháng 9 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị cơ quan, đơn vị và cá nhân nếu phát hiện những vật chứng hoặc có thông tin về người đang giữ những vật chứng nói trên.
Thì báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa số 80.